Hà Nội qua đỉnh Covid-19 hơn 10 ngày, chống dịch sẽ thay đổi như thế nào?
Thành phố Hồ Chí Minh hơn 61.000 trường hợp F được xác nhận qua khai báo trực tuyến.
Đã khỏi COVID-19 vẫn có khả năng tái nhiễm, cần tiếp tục hoàn thành tiêm vaccine mũi 3.
Hồng Kông yêu cầu toàn bộ cư dân xét nghiệm COVID-19.
Bầm dập vì Covid, doanh nghiệp nhỏ Trung Quốc bị dồn vào đường cùng.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Covid sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những thông tin nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Theo chuyên gia, nếu không xuất hiện các biến chủng mới từ nước ngoài xâm nhập.
Mà Omicron vẫn là chủng SARS-CoV-2 lưu hành chính tại Hà Nội.
Thì số mắc và số ca nặng sẽ tiếp tục giảm dần về mức thấp.
Một lãnh đạo ngành y tế Hà Nội cho biết đỉnh dịch Hà Nội đã đi qua hơn 10 ngày.
Hiện số lượng ca nhiễm mới giảm rất nhiều so với giai đoạn trước.
Những ngày gần đây chỉ dưới 10.
Về tình hình tiêm chủng, tỷ lệ tiêm phủ vaccine của Hà Nội đang ở mức cao so với cả nước.
Theo vị đại diện, trong tình hình mới, một trong những vấn đề rất quan trọng là tiếp tục rà soát.
Đẩy mạnh tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Về vấn đề xét nghiệm, hiện chủ yếu chỉ khuyến cáo xét nghiệm với những người trong nhóm nguy cơ.
và có triệu chứng.
Thay vì xét nghiệm tràn lan. Những người thuộc nhóm nguy cơ gồm người trên 65 tuổi.
Người có bệnh nền, phụ nữ có thai, người bị suy giảm miễn dịch, người mắc các bệnh nặng mãn tính giai đoạn cuối.
Người có bệnh gây suy giảm miễn dịch.
Vị lãnh đạo cũng cho hay đến thời điểm này, một số vấn đề trong phòng chống dịch đã không còn phù hợp.
Như lấy mã số ca bệnh hàng ngày hay đánh giá cấp độ dịch.
Cụ thể về vấn đề đánh giá cấp độ dịch, nếu theo quan điểm trước đây, khuyến khích đánh giá xuống từng xã phường.
Thì rất nhiều nơi sẽ thuộc cấp độ 4 khi xét nghiệm số F mới.
Kéo theo hàng loạt vấn đề phía sau như phải dừng cho học sinh đi học, giảm các tương tác xã hội.
Điều này sẽ khó khăn khi chúng ta đã mở cửa với quốc tế và bắt đầu cho học sinh đi học trở lại.
Bên cạnh đó, về tiêu chí liên quan đến điều trị như tỷ lệ giường ICU thì tuyến xã, y tế cơ sở cũng không thể đáp ứng.
Được biết, hiện nhiều địa phương đã có các đề xuất lên Bộ Y tế và chờ hướng dẫn cụ thể để có những thay đổi tiếp theo trong phòng chống dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Hà Nội đã đi qua đỉnh dịch, bởi vậy điều tất yếu là số F sẽ đi xuống.
Theo Phó Giáo sư Nga, hơn 1,4 triệu ca mắc Hà Nội đã công bố là con số khá lớn.
Tuy nhiên, dựa trên các quy tắc về dịch tễ học thì đây chỉ là tảng băng nổi.
Khi dịch đã lây lan mạnh ra cộng đồng, số F thực tế có thể vượt nhiều lần.
Dự báo tình hình dịch tại Hà Nội trong giai đoạn tới, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Nếu không xuất hiện các biến chủng mới từ nước ngoài xâm nhập, Omicron vẫn là chủng SARS-CoV-2 lưu hành chính tại thủ đô.
Thì số mắc và số nặng sẽ tiếp tục giảm dần với mức thấp.
Thậm chí COVID-19 có thể trở thành bệnh lưu hành.
Tình hình dịch bệnh tại Hà Nội về cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng người dân thủ đô vẫn nên cố gắng phòng bệnh, tuân thủ 5K, đeo khẩu trang, rửa tay với xà phòng thường xuyên.
Những người sức khỏe yếu, có bệnh nền, người cao tuổi nếu chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi thì cần tiếp tục tiêm chủng.
Có như vậy chúng ta mới thành công trong việc đẩy lùi dịch COVID-19.
Sau vụ nam sinh lớp 10 trường chuyên nhảy lầu tử vong do áp lực học hành xảy ra tại Văn Phú, Hà Đông.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra công văn về việc cho học sinh quay trở lại trường học.
Theo đó, thành phố yêu cầu các cơ sở giáo dục đào tạo căn cứ vào tình hình dịch bệnh để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp.
Không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Vừa qua, sự ra đi đột ngột theo cách cực đoan nhất của nam sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Khiến dư luận bàng hoàng.
Đây không phải lần đầu tiên hồi chuông cảnh báo vang lên về việc các bậc phụ huynh đè nặng áp lực chuyện học hành với con trẻ.
Nhiều người dùng mạng sau khi đọc xong đều bày tỏ sự tiếc thương đối với sinh mệnh ra đi khi còn quá trẻ của cậu nam sinh này.
Một bộ phận khác bắt đầu chỉ trích gia đình nạn nhân vì không có cách hành xử đúng mực mới khiến cậu gặp vấn đề về tâm lý và dẫn đến cái kết thương tâm.
Nhiều người cũng cho rằng cậu bé thiếu đi sự giao tiếp và những phương pháp giải trí khiến cậu trở nên trầm cảm.
Sau sự việc này, UBND tp Hà Nội đã ra công văn về việc cho học sinh quay trở lại trường học.
Theo đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành kế hoạch nhằm khắc phục những hạn chế khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Về giáo dục, ông Chử Xuân Dũng chỉ đạo các đơn vị tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch tại các cơ sở giáo dục, đào tạo khi học sinh, sinh viên học trực tiếp.
Kế hoạch nêu rõ, căn cứ vào tình hình dịch bệnh để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp, không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Thường xuyên kiểm tra, đánh giá để hiểu rõ tác động tiêu cực của việc học trực tuyến, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ để có giải pháp kịp thời.
Thành phố dù đã kiểm soát được dịch bệnh nhưng vẫn cần khắc phục những hạn chế khuyết điểm.
Trong đó, đối với giáo dục, cần cho học sinh sớm quay trở lại trường học, tránh để việc học trực tuyến kéo dài.
Việc cho trẻ quay lại trường học để trẻ tiếp xúc, giao tiếp với bạn bè và môi trường ngoài phạm vi nhà ở sẽ giúp trẻ được phát triển toàn diện hơn về tâm lý và tinh thần.
Vẫn là tin tức liên quan tới Hà Nội.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản số 948 UBND DT.
Về việc tăng cường quản lý chất thải đối với các trường hợp mắc COVID-19 đang cách ly tại nhà.
Văn bản của Ubnd tp Hà Nội cũng yêu cầu các sở ngành quận huyện thị xã và các đơn vị liên quan.
Thực hiện phương án phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm phát sinh tại điểm cách ly, quản lý, theo dõi, khám và điều trị tại nhà đối với người mắc COVID-19.
Căn cứ hồ sơ về giá dịch vụ phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Tài chính khẩn trương phối hợp với các sở ngành liên quan thẩm duyệt.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trong tháng 4 năm 2022.
Bên cạnh đó, lãnh đạo thành phố Hà Nội đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Bằng nhiều hình thức khác nhau để người dân nắm và thực hiện các hướng dẫn về việc phân loại, thu gom, lưu giữ chất thải lây nhiễm.
Đề nghị các địa phương chỉ đạo việc thu gom, vận chuyển và tổng hợp thông tin, số lượng chất thải phát sinh.
Báo cáo Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Y tế để xem xét, chủ động điều tiết hoạt động thu gom, vận chuyển tại địa phương.
Các xã phường thị trấn và các đội phòng dịch cơ động không để tồn đọng chất thải có nguy cơ lây nhiễm trong dân cư.
Tránh lây lan dịch bệnh trong cộng đồng gây bức xúc dân sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 61.000 trường hợp F0 được xác nhận qua khai báo trực tuyến.
Đây là kết quả sau 20 ngày triển khai thí điểm chuyển đổi số trong quản lý F0 tại nhà trên địa bàn thành phố này.
Tính đến ngày 31 tháng 3, sau 20 ngày triển khai thí điểm chuyển đổi số trong quản lý F0 tại nhà trên địa bàn tp HCM.
Đã có 84.799 lượt F khai báo tại địa chỉ khaibao f.tphcm.gov.vn.
Qua đó, các trạm y tế trên địa bàn thành phố đã tiếp nhận thông tin khai báo, đánh giá sàng lọc.
Và đã xác nhận 61.406 trường hợp là F do có đầy đủ thông tin được khai báo theo yêu cầu.
Chiếm tỷ lệ 72%. Tỷ lệ này đã cải thiện rõ rệt nếu so với những ngày đầu tiên triển khai, chỉ chiếm khoảng 20%.
Điều đáng ghi nhận đó là đã có 1.233 người thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi và có bệnh nền.
Và 12.753 người khai báo có triệu chứng nghi nặng.
Khai báo có cảm giác mệt, khó thở, đau tức ngực đã được trạm y tế chủ động tiếp cận, chăm sóc và điều trị kịp thời.
Sau khi được cảnh báo nhắc qua tin nhắn gửi đến các trạm y tế.
Đây là một tiện ích đã được Sở Y tế bổ sung sau một tuần triển khai thử nghiệm.
Giúp các bác sĩ của trạm y tế không bỏ sót các trường hợp F có dấu hiệu nặng hoặc thuộc nhóm nguy cơ cao.
Lúc bắt đầu thử nghiệm khai báo trực tuyến nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân mắc COVID-19 không có triệu chứng.
Hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ nhưng chưa có thói quen khai báo f trực tuyến.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố cho phép các F0 có thể khai báo trong vòng 5 ngày kể từ ngày có kết quả xét nghiệm dương tính.
Phân tích thời gian khai báo của F cho thấy hầu hết đã khai báo trong 48 giờ đầu.
Trong đó 49% người dân khai báo trong 24 giờ đầu, 26% người dân khai báo trong 24 giờ tiếp theo.
Người dân khai báo vào ngày thứ ba và 15% F khai báo vào ngày thứ tư, thứ năm.
Với kết quả khảo sát này, sắp tới Sở Y tế tp Hcm dự kiến tham mưu Ban chỉ đạo thành phố rút ngắn thời gian khai báo xuống còn trong vòng 48 giờ đầu.
Nhằm tạo thói quen khai báo ngay trong vòng 48 giờ.
Điều này rất có lợi cho người thuộc nhóm nguy cơ và tạo điều kiện thuận lợi cho các trạm y tế trong giải quyết hồ sơ trực tuyến.
Ngoài ra, Sở Y tế yêu cầu ban giám đốc các trung tâm y tế, ban chỉ đạo phòng chống dịch xã phường thị trấn tiếp tục đẩy nhanh đăng ký chữ ký số cho các trạm y tế, UBND phường xã để thuận tiện hơn trong cấp chứng nhận trực tuyến cho người F0 đã hoàn thành thời gian cách ly tại nhà.
Theo Bộ Y tế, đến nay cả nước đã tiêm hơn 206 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Khoảng 83% số đối tượng từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi thứ ba, tuy nhiên đã khỏi COVID-19 vẫn có khả năng tái nhiễm, cần tiếp tục hoàn thành tiêm vaccine mũi thứ ba.
Đến nay, cả nước đã tiêm hơn 206 triệu liều vaccine phòng COVID-19, tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cho người từ 18 tuổi trở lên, mũi 1 là gần 100%, mũi 2 là gần 99% và tỷ lệ người đã tiêm mũi 3 đạt khoảng 50%.
Đối với người từ 12 đến 17 tuổi, mũi 1 là 99%, mũi 2 là 94.
Về tiêm mũi 3, Bộ Y tế cho hay, đến ngày 31 tháng 3 năm 2022, ước tính có khoảng 60% đối tượng từ 18 tuổi trở lên đến lịch tiêm mũi 3.
Như vậy hiện tại đã tiêm mũi 3 cho khoảng 83% số đối tượng từ 18 tuổi trở lên đến lịch tiêm.
Số còn lại chưa tiêm mũi 3 vì một số lý do như số lượng người mắc COVID-19 tăng cao chung với thời điểm cần tiêm mũi 3, do đó có sự trì hoãn tiêm chủng.
Một bộ phận người dân đã tiêm 2 liều vaccine sau khi mắc COVID-19 và bình phục có xu hướng không tiêm tiếp mũi 3 vì cho rằng đã có miễn dịch tự nhiên sau khi mắc bệnh.
Bộ Y tế cũng cho rằng do tỷ lệ bao phủ vaccine cao trên phạm vi toàn quốc, đặc.
Có sự chăm sóc đối tượng nguy cơ cao nên tỷ lệ chết trên mắc trên phạm vi toàn quốc giảm sâu.
Người khỏi bệnh vẫn có khả năng tái nhiễm, do vậy cần tiếp tục hoàn thành tiêm vaccine mũi ba.
Triển khai các biện pháp ưu tiên quản lý, bảo vệ nhóm đối tượng nguy cơ cao, tăng cường năng lực cách ly, chăm sóc, điều trị, quản lý người mắc COVID-19 tại nhà.
Nhất là thực hiện thông điệp 5K cộng vaccine, cộng thuốc điều trị, cộng công nghệ, cộng đề cao ý thức người dân.
và các biện pháp khác là rất quan trọng trong việc kiểm soát ca lây nhiễm, hạn chế bệnh tăng nặng, tử vong.
Chuyển sang phần tin tức COVID-19 thế giới.
Nhà chức trách Hồng Kông Trung Quốc hôm qua mùng 2 tháng 4 đã yêu cầu toàn bộ dân số hơn 7,4 triệu người tự nguyện xét nghiệm COVID-19 tại nhà trong 3 ngày liên tiếp kể từ tuần tới.
Theo hãng tin AP, thông báo của trưởng đặc khu Hồng Kông Carrie Lam được đưa ra trong bối cảnh khu vực này đang vật lộn để kiềm chế đợt bùng phát tồi tệ nhất đang xảy ra.
Và nhà chức trách phát đi nhiều tín hiệu trái chiều về làm xét nghiệm và phong tỏa.
Bà Lam nói về xét nghiệm bắt buộc đối với toàn bộ cư dân là cần thiết, nhưng không nói khi nào việc này sẽ được thực hiện.
Nhà chức trách Hồng Kông đã bác bỏ ý tưởng trên sau khi một thông báo trước đó gây ra cảnh mua sắm hoảng loạn.
Hồng Kông hôm qua đã dỡ bỏ lệnh cấm cư dân từ 9 quốc gia đang có ca mắc COVID-19 cao, gồm cả Anh và Mỹ trở về.
Ngày 1 tháng 4, Hồng Kông ghi nhận 5.820 ca mắc mới.
Trong khi đó, Thượng Hải cũng vật lộn với đợt bùng phát dịch lớn nhất kể từ khi COVID-19 bùng phát ở Vũ Hán.
Thượng Hải đang trong tình trạng phong tỏa kéo dài, một số cư dân sẽ phải cách ly tại nhà thêm 10 ngày vì chính sách không COVID-19.
Theo kế hoạch, khu vực phía đông của Thượng Hải sẽ kết thúc 4 ngày phong tỏa vào hôm ngày 1 tháng 4.
Song để ngăn chặn sự bùng phát dai dẳng của biến thể Omicron, quyết định kéo dài phong tỏa được ban hành vào đêm 31 tháng 3.
Ở phía tây Thượng Hải, việc phong tỏa diễn ra theo kế hoạch là sáng ngày 1 tháng 4.
Khiến phần lớn cư dân trong tổng số 26 triệu dân của thành phố phải ở trong nhà.
Hôm nay, Thượng Hải ghi nhận 6.051 ca mắc COVID-19 lây truyền trong cộng đồng.
Trong bối cảnh các ca nhiễm Omicron gia tăng đang càn quét Trung Quốc và phủ bóng lên nền kinh tế.
Các doanh nghiệp nhỏ của nước này đang phải kêu gọi Bắc Kinh hỗ trợ nhiều hơn.
Tang Lin, chủ một cửa hàng mì nhỏ ở Nam Ninh, thủ phủ tỉnh Quảng Tây, miền Nam Trung Quốc cho biết.
Công việc kinh doanh của cô đang trở nên thất bát.
Mặc dù thành phố chỉ ghi nhận 3 trường hợp mắc biến thể có khả năng lây truyền cao của COVID-19.
Kể từ ngày 1 tháng 3, việc kiểm soát nghiêm ngặt đại dịch đã ảnh hưởng nặng nề đến các doanh nghiệp nhỏ.
Tanglin cho biết các quán cà phê Internet, quán karaoke và quán bar đã bị buộc phải tạm ngừng hoạt động.
Trong khi đó, một số quán ăn trong khu vực kiếm được dưới 1.000 nhân dân tệ, 157 đô mỗi ngày.
Và bắt đầu phải cho nhân viên nghỉ việc.
Tăng cho biết nhiều chủ doanh nghiệp nhỏ đang cố gắng bán nhà cửa đất đai của họ để trả tiền thuê nhà và nhân công.
Nhưng rất khó tìm được người mua vì thị trường bất động sản cũng đang ế ẩm.
Các doanh nghiệp nhỏ là những đối tượng dễ bị tổn thương nhất trong đại dịch.
Song lại là nguồn làm việc chính của Trung Quốc.
Họ đang kêu gọi Bắc Kinh hỗ trợ nhiều hơn khi làn sóng biến thể Omicron mới nhất phủ bóng lên nền kinh tế.
Trung Quốc đã công bố khoản hoàn thuế trị giá 2,5 nghìn tỷ nhân dân tệ cho năm 2022.
Các doanh nghiệp sẽ được miễn 3% thuế giá trị gia tăng.
Một số doanh nghiệp nhỏ sẽ được giảm thuế thu nhập từ 25% xuống 20%.
Các doanh nghiệp nhỏ cũng sẽ đủ điều kiện để được giảm 1,5 nghìn nhân dân tệ.
đối với thuế giá trị gia tăng nhằm giảm bớt gánh nặng tài chính.
Nhưng nhiều chủ doanh nghiệp cho rằng như vậy là chưa đủ.
Vì chính sách Zero Covid của Trung Quốc gây căng thẳng lớn với việc phong tỏa, hạn chế đi lại và xét nghiệm hàng loạt.
Tỉnh Quảng Đông, nơi bị ảnh hưởng bởi đợt bùng phát biến thể Omicron vào đầu tháng 3.
Đã cam kết hỗ trợ tài chính miễn thuế và cấp vốn tín dụng để hỗ trợ ngành dịch vụ.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp nhỏ cho biết các biện pháp hỗ trợ gần như không bù đắp được khoản kinh doanh thua lỗ.
Do các biện pháp kiểm soát chặt chẽ gây ra.
Giữa tháng 3, Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết việc kiểm soát COVID-19 sẽ là ưu tiên hàng đầu nếu dịch bùng phát tồi tệ hơn.
Mặc dù ông thừa nhận cần phải cân bằng việc kiểm soát dịch với những tác động lên nền kinh tế.
Các nhà chức trách Trung Quốc đang tuân thủ chính sách Zero Covid.
Bao gồm dập tắt các đợt bùng phát địa phương bằng biện pháp phòng ngừa nghiêm ngặt.
Trong khi đó, phần lớn các quốc gia trên thế giới đang chuyển sang sống chung với virus.
Thượng Hải và trung tâm công nghệ Thâm Quyến, hai cỗ máy thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Gần đây đều thực hiện phong tỏa để ngăn chặn các đợt bùng phát ở địa phương.
Kể từ giữa tháng 3, ít nhất 18 thành phố chiếm 8,5% tổng sản phẩm quốc nội GDP của Trung Quốc.
Đã áp đặt các đợt phong tỏa quy mô lớn.
Tại Quảng Châu, các thương gia tại chợ buôn bán hàng may mặc của thành phố.
Đã đình công kể từ hôm 22 tháng 3.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây lan nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như là giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.